Qua công tác nghiệp vụ nắm tình hình, đêm 11 tháng 6, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng với các đơn vị có liên quan đã dừng phương tiện và tiến hành kiểm tra xe container vận chuyển số lượng lớn tôm đã được đóng gói thành phẩm có dấu hiệu nghi vấn.
Tài xế điều khiển phương tiện là Huỳnh Trọng Vinh, trú tại huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang. Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên thùng xe có chứa 12,5 tấn tôm sú nguyên con có chứa tạp chất aga.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lô hàng trên là của bà Châu Thị Thùy Trang, trú tại xã Bình Định, xã Định Bình, thành phố Cà Mau, đang được vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện và tạm giữ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.